Ngày 9 tháng 11, Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng và đoàn công tác của Trung ương đã về Bình Định để kiểm tra và chỉ đạo công tác ứng phó bão số 6.
Đoàn đã đến thôn Hải Nam, xã Nhơn Hải, thành phố Quy Nhơn, nơi cơn bão số 5 đi qua vào tháng 11, gây vỡ đoạn đê biển, làm sập 14 căn nhà.
Tại đây, Phó Thủ tướng và đoàn công tác đã ân cần thăm hỏi, động viên và tặng quà cho các hộ dân bị sập nhà do cơn bão số.
Năm, Phó Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương rà soát nhanh tất cả các tàu thuyền chưa di chuyển đến nơi an toàn.
Phải khẩn trương neo đậu, chằng chống trong khu neo đậu an toàn, không để xảy ra tình trạng va đập trôi neo như cơn bão số 5 vừa qua.
Bảo đảm an toàn tuyệt đối cho người dân, không để một người dân nào ở lại trên lồng bè nuôi trồng thủy sản.
Trong đất liền cũng phải khẩn trương sơ tán người dân ra khỏi các nơi nguy hiểm.
Trong đất liền thì phải sơ tán người dân khỏi những nơi nguy hiểm, những cái ngôi nhà mà không đủ an toàn là phải sơ tán.
Rồi những khu mà ngập nước, mà khu dễ sạt lở đất thì đều phải sơ tán.
Vấn đề nữa thì phải đảm bảo an toàn cho các công trình.
Tập trung quyết liệt trong đêm nay, ngày mai để khi cơn bão vào là chúng ta chủ động.
Không để bị động bất ngờ mà gây ra những tình trạng thiệt hại.
Đặc biệt là phải bảo vệ cái tính mạng của người dân là số 1.
Tại cảng Quy Nhơn, Phó Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo cảng.
Và lãnh đạo địa phương cần sớm có giải pháp bảo vệ tàu thuyền và các cơ sở sản xuất, dịch vụ, công trình trên biển.
Thông tin từ Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Bình Định cho biết.
Hiện đơn vị đã huy động toàn bộ lực lượng gồm 3.750 đồng chí ứng trực tại 5 điểm sung yếu trên suốt chiều dài của địa phương.
Tất cả các lực lượng quân đội đã được tổ chức chu đáo cả về con người và phương tiện, sẵn sàng cứu hộ cứu nạn khi có lệnh.
Ngoài cái lực lượng ra thì cái phương tiện ở các đồn hiện nay ấy, thì có cái cano.
Hai nữa là có phương tiện cứu kéo, rồi cùng với cái lực lượng vũ trang địa phương và công an để sẵn sàng xử lý tình huống khi xảy ra, đặc biệt là khi cây đổ này, nhà đổ.
Trước diễn biến phức tạp, khả năng gây thiệt hại lớn của bão số 6.
Tỉnh Bình Định đang tập trung các giải pháp ứng phó với mọi tình huống.
Với phương châm 4 tại chỗ, Bình Định hiện nay đã xây dựng lực lượng đồng bộ và đầy đủ.
Hiện nay tất cả các lãnh đạo tỉnh Bình Định đều ứng trực tại các điểm sung yếu để trực tiếp chỉ đạo công tác phòng chống bão số 6.